Tòa nhân dân huyện Crong Bắc, tỉnh Đắk Lắk vừa mở phiên tòa sơ thẩm xét xử 9 bị cáo về các tội bắt giữ người trái pháp luật và chống người thi hành công vụ.
Theo cáo trạng năm 2011, ông Nguyễn Thành Giang nhận khoán lô cà phê của công ty cổ phần cà phê Thắng Lợi.
Niên vụ 2018-2019, ông không nộp sản lượng theo hợp đồng nên bị công ty khởi kiện.
Tòa án tuyên ông phải trả cho công ty hơn 5 kg cà phê quả tươi.
Ngày 7 tháng 11 năm 2022, công ty cà phê Thắng Lợi thuê người đến cưa hạ cây trồng để cải tạo vườn.
Ông Giang cùng những người khác đến chửi bới ngăn cản và bắt giữ ba người đi cắt tỉa cây và hô hào ngăn cản xô đẩy không cho lực lượng công an vào giải cứu người bị giữ.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt các bị cáo Nguyễn Thành Giang 4 năm 6 tháng tù, Dương Thị Thủy 2 năm 9 tháng tù, Nguyễn Thị Thanh Phong 2 năm 6 tháng tù giam.
Ngô Công Anh 1 năm 6 tháng tù treo về tội bắt giữ người trái pháp luật.
Các bị cáo Trần Văn Thịnh, Nguyễn Huy Công, Huỳnh Văn Quân bị tuyên phạt từ 9 tháng đến 1 năm 3 tháng tù treo về tội chống người thi hành công vụ.
Riêng bị cáo Lê Thị Lụa bị tuyên phạt 3 năm tù về tội bắt giữ người trái pháp luật và 1 năm 6 tháng tù về tội chống người thi hành công vụ.
Tổng hợp hình phạt là 4 năm 6 tháng tù.
Ngày hôm qua, Tòa án Nhân dân tỉnh Trà Vinh đã mở phiên tòa xét xử tuyên bị cáo Đỗ Tấn Lộc, sinh năm 1990, trú tại thành phố Hồ Chí Minh.
Mức án trung thân.
Về tội giết người, 12 tháng tù về tội hủy hoại tài sản.
Tổng hợp mức án bị cáo phải chấp hành là trung thân.
Theo cáo trạng, từ khoảng tháng 5 năm 2021, Lộc quen biết nảy sinh quan hệ tình cảm với một người phụ nữ ở huyện Duyên Hải.
Chiều ngày 18 tháng 9, Lộc lái ô tô chở bạn gái đến Trà Vinh chơi.
Cả hai đi đến huyện Châu Thành thì xảy ra cãi vã dẫn đến xô xát.
Lộc dùng dao rồi đâm liên tiếp vào vùng bụng, cổ gáy khiến nạn nhân tử vong.
Sáng ngày hôm sau, Lộc lái ô tô chở thi thể nạn nhân đến công an phường Tân Thuận Tây, quận 7, thành phố Hồ Chí Minh đầu thú.
Vụ việc được công an thành phố Hồ Chí Minh bàn giao cho công an tỉnh Trà Vinh điều tra theo thẩm quyền.
Quá trình điều tra và tại tòa, bị cáo thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Tại tỉnh Bình Định, Tòa án Nhân dân tỉnh cũng mở phiên tòa sơ thẩm xét xử 30 bị cáo cùng trú tại huyện Tuy Phước về tội giết người và cố ý gây thương tích.
Tuyên phạt Nguyễn Hoàn Đạo.
Sinh năm 1991, 16 năm tù.
Võ Văn Đanh.
Sinh năm 1991, 14 năm tù.
Tám bị cáo còn lại nhận bức án từ 18 tháng tù đến 12 năm tù.
Theo cáo trạng, do mâu thuẫn nên khoảng 17 h ngày 1 tháng 1 năm 2022, Võ Văn Đanh rủ Nguyễn Hoàng Đạo cùng một số đối tượng khác đến nhà anh Đoàn Minh Kiên trú tại địa phương.
Dùng kiếm chém mạnh một nhát trúng vào vùng đỉnh đầu.
Gây vỡ xương vùng trán.

Thương tật mười chín.
Nghe tin Kiên bị chém thì Trương Vũ Trường Giang sinh năm 1988 cùng một số đối tượng khác gọi điện thoại thách thức Đanh.
Đến khoảng 21 giờ cùng ngày thì nhóm Giang tập hợp 17 đối tượng.
Nhóm Đanh tập hợp 13 đối tượng mang theo nhiều hung khí, bom xăng xông vào đánh chém nhau.
Trong lúc hỗn chiến thì Nguyễn Hoàn Đạo đã dùng mã tấu chém mạnh một nhát trúng vào vùng lưng của Trần Công Hiếu, gây thương tích 98.
Sau 2 ngày lẩn trốn, đối tượng Võ Thanh Hòa nghi can dùng súng tự chế đến phòng giao dịch Agribank khu công nghiệp Mỹ Tho.
Tại ấp Bình Tạo, xã Trung An, thành phố Mỹ Tho của tỉnh Tiền Giang để uy hiếp nhân viên nhằm cướp tài sản vào chiều ngày 25 tháng 9 đã bị bắt giữ.
Nghi phạm Võ Thanh Hòa sinh năm 1996, trú tại xã Phước Thạnh, thành phố Mỹ Tho.
Tại cơ quan công an, đối tượng đã thừa nhận hành vi dùng súng tự chế để đi cướp ngân hàng nhưng bất thành.
qua khám xét lực lượng công an thu dựng
Lượng công an thu giữ được vật chứng, phương tiện đối tượng sử dụng để gây án.
Trước đó khoảng 14 h ngày 25 tháng 9, nghi phạm Võ Thanh Hòa điều khiển xe máy không biển số tới phòng giao dịch Agribank khu công nghiệp Mỹ Tho.
Tại đây, đối tượng dùng vật có hình dạng giống súng tự chế uy hiếp nhân viên phòng giao dịch, yêu cầu đưa tiền.
Đồng thời đối tượng này còn để một gói bọc kín lên quầy giao dịch uy hiếp nhân viên ngân hàng cùng nhân viên bảo vệ nhằm cướp tài sản.
Tuy nhiên, bằng các biện pháp nghiệp vụ ứng phó đã được hướng dẫn, nhân viên phòng giao dịch đã kịp thời báo tin cho lực lượng công an.
Lực lượng công an tỉnh Tiền Giang nhanh chóng có mặt tại hiện trường tiếp cận vận động kêu gọi đối tượng bỏ vũ khí.
Đối tượng đã phải bỏ chạy ra ngoài và lên xe tẩu thoát.
Đại diện lãnh đạo trại giam Thủ Đức Bộ Công an đóng trên địa bàn huyện Hàm Tân, tỉnh Bình Thuận cho biết.
Trại đã tìm thấy và bắt giữ được phạm nhân trốn trại vào sáng cùng ngày.
Theo đó, phạm nhân Hồ Văn Đặng sinh năm 1991 trú tại huyện Hàm Tân đang thụ án tại trại giam Thủ Đức về tội cố ý gây thương tích.
Đã lợi dụng sơ hở khi đang lao động bên ngoài, trốn khỏi nơi đang chấp hành án.
Sau mấy tiếng đồng hồ tìm kiếm truy bắt trên diện tích rộng trong thời tiết mưa gió tầm tã.
Cán bộ trại giam Thủ Đức đã phát hiện và bắt giữ được phạm nhân khi đang trốn dưới khe suối gần núi thuộc khu vực phân trại.
sau mấy tiếng nước hồ tìm kiếm truy mắt trên diện tích rộng trong thời tiết mưa gió tầm tả
Được tiền sâu trừ chi phí vận hành, số tiền còn lại đã được chia đều.
Để đảm bảo an toàn, sới bạc được chúng dày công thiết kế kỹ lưỡng, phân chia thành nhiều lớp phòng bị.
Và thuê Phạm Huy Hoàng hỗ trợ tổ chức sòng bạc với thù lao là 20 triệu đồng một tháng.
Công an quận Tân Phú đã khởi tố bị can đối với Đặng Hữu Hùng, 60 tuổi, trú tại quận Bình Tân.
Lê Minh Long, 50 tuổi, trú tại quận Tân Phú, Nguyễn Thanh Thùy, 50 tuổi, quê ở tỉnh Cà Mau.
Và Phạm Huy Hoàng, 57 tuổi, để điều tra về hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Tiếp tục với những tin tức khác.
Đêm ngày 26 dạng sáng ngày 27 tháng 9, hai tỉnh Nghệ An và Hà Tĩnh có mưa to và rất to.
Gây ngập lụt ở nhiều địa phương.
Mực nước liên tục dâng cao đã khiến hàng nghìn nhà dân bị ngập, giao thông bị tê liệt.
Tại Nghệ An, tính đến 17 h ngày 27 tháng 9.
Mưa lũ đã khiến 140 người ở huyện Kỳ Sơn phải sơ tán.
Hơn 700 người ở các huyện Quế Phong, Kỳ Sơn bị cô lập, 1.600 căn nhà trên toàn tỉnh bị ngập.
Mưa lớn đã khiến hơn 1.500 hectare lúa, 3.000 hectare hoa màu bị thiệt hại.
Gần 2.400 con gia súc gia cầm bị chết cuốn trôi.
Đến rạng sáng nay, mực nước đã giảm xuống.
Chính quyền địa phương đã huy động lực lượng để giúp đỡ người dân khắc phục thiệt hại.
Sớm ổn định cuộc sống.
Hàng trăm ngôi nhà và hoa màu tại Hà Tĩnh cũng bị ngập.
Các tuyến đường bị sạt lở cùng 5.600 em học sinh phải nghỉ học.
Một số tuyến đường giao thông và cầu tại các xã Hương Đô, Hương Trạch, Hương Lâm, Hương Liên.
Bị ngập gây chia cắt cục bộ.
Cầu Đượng Lèn, xóm Tân Trung và cầu dân sinh thôn 8 xã Hương Lâm bị sói lở.
Mưa lớn đã khiến 21 hectare bưởi Phúc Trạch tại xã Hương Trạch bị ngập và gây sập đổ.
10 mét hàng rào tại nhà văn hóa thôn 12 xã Hương Giang.
Huyện Hương Khê cũng đã phải di rời 5 hộ dân ở xã Hương Lâm và một hộ dân ở xã Hương Thủy.
Đến nơi an toàn trước ảnh hưởng của sạt lở đất.
Hiện công tác khắc phục thiệt hại đang được chính quyền địa phương và người dân tích cực triển khai. Thưa quý vị.
Từ ngày 25 tháng 9 cho đến nay thì do ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới.
Nhiều địa phương khu vực Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ đã có mưa to đến rất to.
Nhiều nơi tới trên 500 mm gây ra lũ, ngập lụt, sạt lở đất.
Một số tuyến đường bị sạt lở nghiêm trọng làm gián đoạn giao thông.
Ảnh hưởng đến sản xuất và đời sống của nhân dân tại nhiều địa phương.
Nhất là các tỉnh Thanh Hóa, Nghệ An, Hà Tĩnh, Quảng Bình.
Dự báo trong những ngày tới có thể tiếp tục còn xảy ra mưa to đến rất to.
Nguy cơ xảy ra lũ, trồng lũ, ngập sâu tại các vùng trũng thấp, lũ quét, sạt lở đất tại vùng núi.
Và trước tình hình trên, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đã ký ban hành công điện số 8.
Về việc tập trung ứng phó và khắc phục hậu quả mưa lũ.
Thủ tướng yêu cầu Chủ tịch Ủy ban nhân dân các tỉnh tập trung ứng phó và khắc phục nhanh hậu quả mưa lũ.
Theo phương châm bốn tại chỗ.
Để đảm bảo an toàn tính mạng, hạn chế mức thấp nhất thiệt hại về người, tài sản của nhân dân và nhà nước.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu Ban chỉ đạo quốc gia về phòng chống thiên tai.
Và Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Các bộ trưởng, thủ trưởng cơ quan ngang bộ, chủ tịch Ủy ban nhân dân các tỉnh không được lơ là.
Chủ quan, mất cảnh giác, tập trung lãnh đạo, chỉ đạo triển khai có hiệu quả công tác ứng phó.
Và khắc phục nhanh hậu quả mưa lũ theo phương châm bốn tại chỗ.
Thủ tướng Chính phủ lưu ý một số nhiệm vụ, trong đó Chủ tịch Ủy ban nhân dân các tỉnh khẩn trương rà soát.
Sơ tán ngay những hộ dân ở khu vực nguy hiểm, không đảm bảo an toàn, nhất là vùng trũng thấp.
Có nhiều khả năng bị chia cắt, cô lập do ngập lụt sâu. Các khu vực có nguy cơ cao bị sạt lở đất.
Lũ quét, không để xảy ra chết người, kịp thời hỗ trợ lương thực, thực phẩm, nhu yếu phẩm cho các hộ có nguy cơ thiếu đói.
Kiên quyết không để người dân nào bị thiếu đói.
Đồng thời tổ chức kiểm soát chặt chẽ việc đi lại qua các ngầm tràn, khu vực ngập sâu, nước chảy xiết.
Khu vực sạt lở hoặc có nguy cơ xảy ra sạt lở.
Không cho người và phương tiện qua lại nếu không đảm bảo an toàn.
Có phương án đảm bảo an toàn cho học sinh tại các khu vực bị ngập lụt.
Triển khai các biện pháp đảm bảo an toàn các cơ sở hạ tầng đang trong quá trình thi công, đê điều, hồ đập.
Nhất là các công trình sung yếu, kịp thời huy động lực lượng hỗ trợ người dân.
Khắc phục nhanh hậu quả mưa lũ ngay sau khi nước rút.
Sẵn sàng lực lượng để cứu hộ, cứu nạn khi có tình huống xảy ra.
Cho đến sáng ngày hôm nay tại Nghệ An thì dù nước có rút.
Nhưng nhiều khu dân cư ở các huyện miền núi như Quỳ Châu, Kỳ Sơn, Quế Phong vẫn bị cô lập.
Lũ huyện Quỳ Châu thì nơi có hơn 1.000 hộ dân bị ảnh hưởng cuộc sống sinh hoạt.
Sáng ngày hôm nay, ngay khi nước bắt đầu rút thì chính quyền địa phương đã thành lập các đoàn công tác cùng với.
Các lực lượng cùng với lực lượng vũ trang, người dân địa phương dọn dẹp nhà cửa cho bà con.
Tính đến thời điểm này, mưa lũ tại Nghệ An đã làm 1.600 ngôi nhà bị ngập.
Nhà bị cô lập, 44 điểm trường giao thông bị sạt lở.
Mưa lớn khiến hàng nghìn hecta hoa màu bị thiệt hại, hàng nghìn con gia súc gia cầm bị lũ cuốn trôi.
Thiệt hại về tài sản là rất lớn.
Điều đáng lo ngại là mưa liên tiếp trong những ngày qua, lượng nước thẩm thấu trong đất.
Hàng nghìn hộ dân khu vực miền núi Nghệ An đang sinh sống trong vùng có nguy cơ cao về lũ ống, lũ quét, sạt lở đất.
Tại khu vực suối Hủi Giảng, bản Hòa Sơn, huyện Kỳ Sơn, phía trên là quả đồi đã xuất hiện vết nứt kéo dài.
Nguy cơ sạt lở gây bất an cho người dân.
Chính quyền địa phương đang theo dõi và có phương án di rời người dân đến nơi an toàn.
Trong khi đó tại Thanh Hóa, do mưa lớn kéo dài, lượng nước từ thượng nguồn đổ về khiến nhiều tuyến đường tỉnh lộ.
Huyện lộ, đường liên thôn liên xã bị ngập sâu, gây chia cắt ảnh hưởng đến việc đi lại của nhân dân.
Mưa lũ cũng đã cuốn trôi hai người dân.
Công an các huyện trong tỉnh và công an các xã thị trấn đã điều động hàng chục cán bộ chiến sĩ.
Nhanh chóng có mặt tại các điểm bị ngập lụt, sạt lở đất, phối hợp với cấp ủy chính quyền và lực lượng tại chỗ.
Triển khai các phương án để xử lý, giúp nhân dân khắc phục hậu quả và tìm kiếm người mất tích.
Tại Hà Nội, mưa lớn trong đêm ngày hôm qua và hôm nay đã khiến cho người dân Hà Nội có một buổi sáng chật vật.
Khi đi làm trong cảnh bì bõm lội nước và mắc kẹt tại các điểm ngập úng.
Tình hình giao thông vô cùng phức tạp và ùn tắc tại nhiều tuyến đường.
Nhiều phương tiện cũng hư hỏng nặng do ngập nước.
Ghi nhận của phóng viên 113 online tại một số địa điểm ngập úng trên địa bàn thành phố Hà Nội trong ngày hôm nay. Mưa lớn trong suốt đêm qua và cả ngày hôm nay đã khiến cho lượng nước ở thành phố Hà Nội tăng lên rất cao. Nhiều khu vực đo được mực nước lên tới hơn 200 mm. Và chính vì vậy thì cái tình hình giao thông và đi lại di chuyển của người dân trong ngày hôm nay rất là vất vả và khó khăn. Quý vị các bạn cũng có thể nhìn thấy là ngay phía
Sau lưng tôi thì suốt từ nãy đến giờ dòng phương tiện gần như là đứng im không thể di chuyển.
Không chỉ ô tô mà xe máy ở phía vỉa hè bên này cũng không thể di chuyển được do gặp những cái đoạn ngập úng ở phía trên kia.
Nhiều người thì cũng đã cố vượt qua những đoạn ngập úng này và nhiều phương tiện thì cũng đã hư hỏng nặng.
Một số tuyến ghi nhận tình trạng ngập úng nghiêm trọng với mức nước sâu dẫn đến ùn tắc.
Như tuyến vành đai 3, Nguyễn Trãi, Liễu Giai, Trần Bình, Tôn Thất Thuyết, Thái Hà.
Người dân gặp rất nhiều khó khăn khi di chuyển qua các vùng ngập úng do mặt đường bị thu hẹp, ngập sâu.
Và nhiều phương tiện chết máy tại chỗ gây cản trở giao thông. Phạm Văn Đồng dưới kia thì nó đã rất là tắc rồi, gần như là xe ô tô rồi đấy là không di chuyển nữa.
Đi lên cả vỉa hè, trên kia cũng không đi được nữa nên là em đỗ xe đứng ở đây đợi bao giờ mà đỡ mưa hoặc là chỗ này nó đỡ tắc đi thì mình đi ạ. Thấy quá là tắc đường luôn các anh ạ. Vâng, tình hình nó là như thế. Tắc coi như là đi vừa lụt lội mà vừa các xe đan xen vào nhau là rất khó đi. Để hỗ trợ người dân đi lại di chuyển an toàn hơn trong thời tiết khắc nghiệt này.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã được bố trí đến các khu vực trọng điểm.
Để hướng dẫn và điều tiết giao thông qua các khu vực ngập sâu.
Lực lượng chức năng khuyên cáo người dân nên tránh các khung giờ cao điểm.
Và liên tục cập nhật tình hình ngập úng.
để lựa chọn phương tiện gặp ống và hỗ trợ người dân đi lại di chuyển
Khi lưu thông qua vùng ngập úng, nên di chuyển phía bên tay trái đường.
Và tuân thủ sự điều tiết của lực lượng chức năng.
Cũng liên quan đến tình hình giao thông, sáng ngày hôm nay do ảnh hưởng của mưa lớn kéo dài.
Dốc cun trên quốc lộ 6 đoạn qua địa phận thành phố Hòa Bình, tỉnh Hòa Bình đã xuất hiện.
Nhiều vị trí sạt lở đất đá xuống lòng đường khiến nhiều phương tiện di chuyển gặp khó khăn.
Giao thông gián đoạn nhiều giờ đồng hồ.
Và trước tình hình trên, ban giám đốc công an tỉnh Hòa Bình đã khẩn trương chỉ đạo.
Phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh điều động lực lượng đến hiện trường.
Khắc phục sự cố, hỗ trợ giúp đỡ người dân.
Các tổ công tác cảnh sát giao thông tổ chức phân luồng các phương tiện từ xa.
Hỗ trợ máy xúc múc đất đá bị sạt, đồng thời hỗ trợ xe ô tô cũng như xe máy.
Của người dân bị lún dưới bùn ra khỏi khu vực sạt lở.
Đến khoảng 10 giờ sáng ngày hôm nay, lực lượng chức năng đã phân một làn đường.
Để các phương tiện di chuyển từ từ qua khu vực sạt lở đất.
Cũng theo phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh, hiện nay có 6 điểm sung yếu.
Có nguy cơ gây sạt lở nếu mưa bão kéo dài.
Do đó, các tổ công tác đã thường xuyên tổ chức lực lượng tuần tra tại khu vực này.
Tin an ninh trật tự, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang cho biết.
Vừa ra quyết định khởi tố bị can và lệnh bắt tạm giam Bùi Ngô Minh Khôi.
Về hành vi làm giả tài liệu của cơ quan tổ chức.
Và trước đó thì đơn vị này cũng đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và lệnh bắt tạm giam đối với Lê Đăng Khoa và Phan Văn Đức.
Cùng về hành vi làm giả tài liệu của cơ quan tổ chức.
Theo kết quả điều tra vào cuối tháng 5 năm 2022.
Trường Đại học An Giang đã phát hiện 5 chứng chỉ tin học ngoại ngữ và một bằng đại học.
Do sinh viên nộp để nhận bằng tốt nghiệp có dấu hiệu làm giả nên đã trình báo với cơ quan công an.
Qua giám định, số chứng chỉ và bằng đại học trên là giả.
Sau khi khởi tố vụ án làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Sử dụng con dấu hoặc tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Lực lượng điều tra công an thành phố Long Xuyên tiếp tục thu giữ 46 chứng chỉ ngoại ngữ và tin học có dấu hiệu làm giả.
Quá trình điều tra xác định các văn bằng chứng chỉ trên do Lê Đăng Khoa thu nhận thông tin.
Của các sinh viên có nhu cầu làm giả văn bằng chứng chỉ.
Rồi gửi thông tin cho Phan Văn Đức để Đức nhờ một đối tượng khác hiện chưa rõ nhân thân lây lịch làm giả.
Mở rộng điều tra, lực lượng công an tiếp tục phát hiện Bùi Ngô Minh Khôi.
Đã thu nhận thông tin của khoảng 60 sinh viên trường Đại học An Giang có nhu cầu làm giả chứng chỉ.
Rồi gửi những thông tin này cho Đức nhờ người khác làm giả.
Trong đêm đầu tiên thực hiện kế hoạch tổng kiểm tra nồng độ cồn trên địa bàn huyện Crong Park.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Đắk Lắk phối hợp với Công an huyện đã phát hiện 12 trường hợp.
Điều khiển phương tiện tham gia giao thông vi phạm nồng độ cồn.
Tiến hành kiểm soát phương tiện tham gia giao thông trên quốc lộ 26 đoạn qua thị trấn Phước.
An huyện Crong Park. Tại đây, các phương tiện lưu thông cả hai chiều trên quốc lộ đều được lực lượng.
Cảnh sát giao thông hướng dẫn vào khu vực kiểm tra nồng độ cồn. Quá trình kiểm tra, tổ công tác phát hiện.
Hai trường hợp điều khiển phương tiện tham gia giao thông vi phạm nồng độ cồn, trong đó có 6 người điều.
Khiển xe ô tô và 6 người điều khiển xe máy. Sau khi lập biên bản vi phạm hành chính, lực lượng công an.
Cũng đã niêm phong các phương tiện vi phạm để xử lý theo quy định của pháp luật.